Thế giới cập nhật kịch bản dịch COVID-19. Xin kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi bản tin COVID-19 trưa.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
nơi chuyên cập nhật các tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp trong và ngoài nước.
Thưa quý vị, theo xu hướng hạ nhiệt COVID-19 tại Việt Nam trong những ngày vừa qua.
Hiện số ca mắc cần cách ly, điều trị ở các khu cách ly tập trung trên cả nước rất thấp.
Nhưng theo kịch bản mỗi quận, huyện ở tp hcm và Hà Nội vẫn phải tiếp tục duy trì một cơ sở cách ly.
Việc này liệu có còn cần thiết? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, hiện cả nước có gần 860.000 bệnh nhân mắc COVID-19.
Đang cách ly tại nhà, hơn 2.400 bệnh nhân đang điều trị, cách ly tại cơ sở y tế.
Cũng theo cục này, tính đến ngày 29 tháng 3, Hà Nội đang có 212.850 ca cần theo dõi và điều trị.
Trong đó có gần 1.500 ca điều trị tại bệnh viện, hơn 211 ca theo dõi điều trị tại nhà.
Và chỉ có 192 ca đang theo dõi điều trị tại khu cách ly tập trung.
Số bệnh nhân chuyển độ tại cơ sở thu dung trong ngày là ca.
Như vậy, số ca F điều trị cách ly tập trung chỉ chiếm 0,09% số ca đang theo dõi và điều trị tại Hà Nội.
Còn tại tp hcm, hiện đang theo dõi điều trị 52 434 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 48.958 ca đang theo dõi điều trị tại nhà.
Ca đang theo dõi điều trị tại khu cách ly, 3.330 ca đang điều trị tại 77 bệnh viện.
Tỷ lệ số ca f đang điều trị, theo dõi tại khu cách ly trên tổng số ca đang theo dõi và điều trị là bảy.
Một lãnh đạo trung tâm y tế quận Đống Đa, Hà Nội cho biết.
Chủ yếu vẫn phải duy trì cơ sở tiếp nhận thu dung để dự phòng.
Khi trường hợp dịch bùng phát trở lại sẽ kịp thời xử lý.
Bác sĩ Lâm Phước Trí, trạm trưởng trạm y tế phường Tân Quý, quận Tân Phú, tp hcm cũng cho biết.
Địa phương luôn trong tâm thế sẵn sàng.
Và phải dự trù những tình huống dịch chuyển biến xấu.
Bên cạnh đó, trong tiêu chí đánh giá cấp độ dịch.
Cũng dựa vào khả năng quản lý theo dõi f tại cơ sở cách ly, số ca mắc mới và tỷ lệ tiêm chủng.
Vì vậy, hiện nay chưa thể giải thể khu cách ly tập trung.
Trước thực tế số F cách ly tại các bệnh viện giã chiến ở tp hcm ít.
Có thể gây tốn kém nhân lực và cơ sở vật chất.
Tránh văn phòng Sở Y tế tp hcm Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho hay.
Công tác chống dịch của thành phố.
Dựa trên tinh thần thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát dịch hiệu quả.
Theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Trong trường hợp không có bệnh nhân, các nhân viên y tế và quản lý.
Sẽ trở về đơn vị công tác ban đầu để tiếp tục làm việc.
Bà Mai cho rằng, thời gian tới, nếu kết quả đánh giá dịch covid mười chín.
Của các phường xã đều thuộc vùng xanh.
Thì ubnd các quận huyện và thành phố Thủ Đức có thể đề xuất.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố, ngành y tế giải thể khu cách ly tập trung.
Như vậy, việc duy trì các cơ sở cách ly, thu dung.
Đa phần là để đề phòng các tình huống dịch bệnh chuyển biến xấu.
Đây là một việc làm cần thiết bởi COVID-19 rất khó lường.
Chúng ta nên chuẩn bị sẵn sàng đối mặt với các đợt bùng phát dịch bất cứ lúc nào.
Tuy nhiên, hiện tại Việt Nam có tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Các ca f nếu phải thu dung cũng gần như không phải chuyển viện.
Do đó việc duy trì các cơ sở này như thế nào cũng cần phải xem xét.
Để phù hợp với thực tiễn.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội, ca mắc tại thủ đô liên tục giảm sâu.
Các ngày 29 và 30 tháng 3 đều ghi nhận dưới 9.000 trường hợp mắc mới.
Kéo theo đó, tình trạng người mua thuốc điều trị COVID-19, kit test nhanh, nước muối sinh lý đều hạ nhiệt.
Hiện nay tại các cửa hàng thuốc lớn ở Hà Nội không còn tình trạng người dân xếp hàng.
Chờ mua thuốc hay cháy hàng các loại test nhanh, nước muối sinh lý, xịt họng, vitamin C.
Chủ cửa hàng thuốc tại phường Phú Lương, Hà Đông cho biết.
Giá test giảm mạnh. Cụ thể, một loại test có giá 80.000 đồng, nay giảm xuống 50.000 đồng.
Người chủ này nói, trước đây người dân mua nhiều để về test nên cháy hàng.
Nước muối sinh lý cũng thường xuyên hết hàng nên chúng tôi phải nhập loại viên để pha nước.
Đồng một lọ để về bán, nhưng nay lượng người mua test và nước muối sinh lý đều đã giảm mạnh.
Đại diện một chuỗi cửa hàng phân phối thuốc lớn cũng chia sẻ.
Cửa hàng bán loại test Hàn Quốc giá 98.000 đồng một kit.
Trước đó có giá 120 đồng.
Tương tự, test nước bọt cũng giảm giá, nay chỉ còn 75.000 đồng cho một kit test.
Tại số 13 Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, điểm bán kit xét nghiệm nhanh COVID-19 đầu tiên tại Hà Nội.
Được đưa vào phục vụ người dân với giá 39 đồng một kit.
Bà Trần Lệ Thu, đại diện điểm bán bình ổn giá này cho biết.
Sau thời gian tìm kiếm nguồn cung cấp ổn định cùng với các nhà hảo tâm hỗ trợ.
Điểm bán bình ổn giá kit xét nghiệm đã được triển khai.
Tại đây người dân có thể mua kit xét nghiệm với giá 39 đồng một kit.
Với số lượng không giới hạn.
Cửa hàng cam kết bán giá bình ổn này kể cả khi Hà Nội bùng phát dịch trở lại.
Chúng tôi mong mọi việc, việc mua kit xét nghiệm covid mười chín với giá cả phải trăng.
Sẽ giúp người dân giảm được áp lực kinh tế, đặc biệt là các doanh nghiệp có nhu cầu sử dụng lớn.
Không chỉ có que test nhanh, nước muối sinh lý, vitamin C hạ nhiệt.
Mà thuốc điều trị COVID-19 cũng giảm sức mua.
Tại quận Hoàn Kiếm.
Một dược sĩ của chuỗi cửa hàng thuốc cho biết.
Thời gian đỉnh dịch, một ngày chúng tôi bán ra khoảng 20 liệu trình thuốc điều trị COVID-19 Monopiravir.
Nhưng một tuần nay, mỗi ngày chỉ bán 5 đến 7 liệu trình.
Người này cho biết thêm.
Các loại thuốc liên quan đến điều trị COVID-19 như kháng đông, kháng viêm và kháng sinh.
Cũng giảm đi trông thấy.
Dược sĩ này lý giải.
Do dịch bệnh tại Hà Nội bắt đầu giảm nhiệt.
Bên cạnh đó, người dân không còn tâm lý hoang mang mua các loại thuốc tích trữ.
Nên thị trường đã bình ổn hơn.
Không chỉ giảm sức mua, giá của Monopiravir cũng giảm.
Cụ thể, đại diện một chuỗi cửa hàng thuốc lớn cho biết.
Thuốc Monopiravir trước đây có giá 250.000 đồng một liệu trình.
Nay còn 230.000 đồng.
Người mua vẫn yêu cầu phải có đơn của bác sĩ.
Việc giảm giá và kit test và thuốc điều trị covid mười chín là điều tất yếu.
Khi Hà Nội đã bước qua đỉnh dịch.
Số f đi xuống.
Khiến cho nhu cầu của người dân không còn cao như trước đây.
Tuy nhiên, để đề phòng tình trạng loạn giá như đợt cuối tháng 2 đầu tháng 3 năm nay.
Khi dịch bùng phát mạnh.
Phải chăng chúng ta nên đưa hai loại vật tư y tế này vào dạng bình ổn giá diện rộng?
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang trong quá trình gấp rút hoàn thiện các công tác chuẩn bị.
Cho đợt tiêm vaccine đầu tiên cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Hiện các cơ sở giáo dục tại thành phố này đang nhập thông tin của học sinh lên hệ thống tiêm chủng COVID-19.
Vừa qua, Bộ Y tế đã có thông báo chính thức về việc tiêm vaccine cho trẻ.
Em từ 5 đến 11 tuổi.
Theo đó, công tác triển khai tiêm chủng sẽ được thực hiện ngay từ tuần thứ hai của tháng 4.
Các cơ sở giáo dục tại tp hcm đang nhập thông tin của học sinh từ 5 đến mười một tuổi.
Lên hệ thống tiêm chủng covid mười chín.
Gấp rút là vậy, song theo ghi nhận, vẫn có rất nhiều phụ huynh chưa đồng ý cho con đi tiêm.
Ở trường tiểu học Bầu Sen, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Tỷ lệ phụ huynh đồng ý cho con tiêm vaccine covid mười chín được ghi nhận là dưới 60.
Ông Nguyễn Trung Hải, hiệu trưởng nhà trường, thông tin.
Những phụ huynh còn lại không đồng ý do trẻ mắc bệnh nền hoặc là F đã điều trị khỏi bệnh.
Trong công tác lấy ý kiến phụ huynh, trường tiểu học Tuệ Đức thu được kết quả trên 50.
Không đồng ý cho trẻ tiêm vaccine covid mười chín.
Nguyên nhân chủ yếu là do sợ tác dụng phụ của vaccine đối với trẻ em.
Bên cạnh đó, bà Thư cũng cho biết, trường hợp cập nhật thông tin học sinh tiêm vaccine chậm trễ hơn dự kiến.
Có nhiều phụ huynh không có thời gian đi nhận mã định danh cho con.
Khác với bậc tiểu học, trường Trung học cơ sở Hà Huy Tập, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Có gần 100% phụ huynh đồng ý tiêm chủng cho trẻ.
Họ an tâm vì trường đã có kinh nghiệm tiêm vaccine covid mười chín ở các khối lớp.
Trong công tác lấy ý kiến phụ huynh, một cán bộ quản lý trường tiểu học Kỳ Đồng.
Khuyên giáo viên kiên trì vận động, dù việc tiêm chủng COVID-19 cho trẻ là tự nguyện.
Cán bộ này nói.
Mục tiêu quan trọng nhất của chúng ta là để trẻ em đến trường phát triển toàn diện.
Vì vậy, việc tiêm vaccine COVID-19 là giải pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho trẻ ở trường học.
Chúng ta cần thuyết phục phụ huynh tăng số lượng đồng ý tiêm để đạt được mục tiêu này.
Cũng theo cán bộ quản lý trường tiểu học Kỳ Đồng, quá trình vận động và thuyết phục phụ huynh không tốn nhiều thời gian.
Ban giám hiệu các trường cần phải liên tục cập nhật thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Ở nhóm tuổi từ 5 đến 11 đến các giáo viên.
Bà Trâm, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Hà Huy Tập, bày tỏ mong muốn.
Cơ quan chức năng có chuyên môn y tế sẽ cung cấp thêm thông tin về liều lượng tiêm, loại vaccine, tác dụng phụ của vaccine đến các trường.
Theo bà, đây là giải pháp giúp tăng tỷ lệ phụ huynh đồng ý tiêm chủng COVID-19 cho trẻ ở bậc tiểu học.
Đối với công tác tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ ở độ tuổi từ 5 đến mười một.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp Hcm.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh của chúng tôi

Từ lớp 1 đến lớp 6 đến trường học trực tiếp kể từ ngày 4 tháng 4, trừ địa phương có cấp độ dịch mức 4. Tuy nhiên chưa tổ chức ăn bán trú. Trẻ mầm non tiếp tục nghỉ ở nhà cho đến khi có thông báo mới. An Giang. Chiều 30 tháng 3, Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Lê Văn Phước đã ký công văn số 298 thống nhất chủ trương cho trẻ mẫu giáo 5 tuổi trở lại trường kể từ ngày 4 tháng 4 năm 2022.
Theo đó, Ubnd tỉnh An Giang giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan.
Và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tổ chức thực hiện đảm bảo các điều kiện, tiêu chí an toàn về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Khi cho trẻ trở lại trường học.
Các cơ sở giáo dục mầm non tư thục căn cứ vào cấp độ dịch của địa phương và điều kiện về cơ sở vật chất của đơn vị.
Xây dựng phương án đón trẻ đảm bảo các tiêu chí phòng chống dịch theo quy định.
Như vậy, sau nhiều tháng đóng chặt then cài trường học, cuối cùng các tỉnh thành đã bắt đầu dục dịch mở cửa đưa học sinh quay trở lại học trực tiếp.
Đây là kết quả đáng mừng cho công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Chúng tôi mong rằng từ bây giờ các em sẽ không còn phải ngồi chăm.
Chú trước màn hình máy tính khô khan mà được học tập đến trường trong điều kiện an toàn để có thể phát triển tốt nhất.
Quý vị thân mến, chúng ta đã nghe nhiều đến các di chứng đa dạng của hậu Covid như hụt hơi, mất khứu giác, vị giác, mệt mỏi hay lo âu.
Thế nhưng có tất cả bao nhiêu di chứng mà F khỏi bệnh có thể mắc phải?
Mới đây, Hội nghị khoa học điều trị chứng hậu COVID-19 bằng phương pháp kết hợp y học cổ truyền và y học hiện đại.
Đã cho biết có tới 203 di chứng hậu Covid.
phổ biến nhất là biểu hiện chứng hậu covid mười chín

Vâng, mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu rõ hơn về số liệu này ngay sau đây.
Di chứng là thông tin được đề cập đến tại hội nghị khoa học điều trị chứng hậu covid mười chín.
Bằng phương pháp kết hợp y học cổ truyền và y học hiện đại, lần đầu tiên được Hội Đông y Việt Nam tổ chức.
Trong số này thì tình trạng mệt mỏi chiếm tới hơn 80%, tiếp đến là xơ phổi 61%, hơn 50% số trường hợp gặp vấn đề về trí nhớ.

Mất ngủ và 33% tổn thương thận cấp.
Phó giáo sư tiến sĩ Đậu Xuân Cảnh, Chủ tịch Hội Đông y Việt Nam khẳng định.
Tuy tỷ lệ người mắc COVID-19 do biến thể Omicron giảm mức độ nghiêm trọng đối với sức khỏe.
Nhưng số lượng người mắc cao, trong đó có nhiều người gặp phải tình trạng.
Sau khi khỏi COVID-19, sức khỏe chậm hồi phục, có nhiều biểu hiện khác thường.
Làm cho người bệnh gặp khó khăn để trở lại cuộc sống bình thường.
Phó giáo sư tiến sĩ Đậu Xuân Cảnh cho biết.
Covid 19 có ba giai đoạn.
Giai đoạn đầu nhẹ và vừa.
Giai đoạn có thể chuyển biến nặng.
Và giai đoạn thứ ba là hậu Covid.
Các biện pháp y học cổ truyền cần phải được áp dụng.
Ở giai đoạn bệnh mới khởi phát nhẹ và vừa.
Và giai đoạn hậu covid.
Điều trị bằng đông y sẽ rất hiệu quả.
Những người bệnh bước sang giai đoạn nặng.
Thì cần đến ngay các cơ sở y học hiện đại.
Thời gian qua, tại Xuân Viên, Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Hội Đông y Việt Nam đã thí điểm điều trị bằng y học cổ truyền.
Cho 900 bệnh nhân COVID-19 ngay từ giai đoạn đầu.
Bệnh nhân nhỏ nhất 3 tuổi và lớn nhất là 90 tuổi.
Kết quả không có người bệnh nào bị trở nặng.
Các biểu hiện chủ yếu của hậu Covid là tình trạng mất mùi vị kéo dài.
Ho, khó thở, đau ngực và bệnh phổi kẽ.
Tình trạng ban đỏ mề đay, trầm cảm, lo âu, hồi hộp, mệt mỏi, đau cơ, đau khớp.
Người bệnh thường tìm đến các phương pháp của y học cổ truyền.
Và y học hiện đại cũng như phối hợp cả hai.
Tuy nhiên, các phương pháp này vẫn chưa được đánh giá kết quả đầy đủ trong việc sử dụng.
Việc tổ chức hội thảo khoa học lần này, Hội Đông y Việt Nam sẽ thống nhất các giải pháp.
Hướng dẫn điều trị chứng hậu Covid bằng y học cổ truyền kết hợp với y học hiện đại.
Chúng tôi di chuyển sang các tin tức quốc tế.
Như chúng tôi đã đưa tin, hiện nay Hồng Kông đang đối mặt với tình trạng thiếu hụt quan tài trầm trọng.
Vì số ca tử vong vì COVID-19 tăng vọt.
Trong bối cảnh này, người dân Hồng Kông đã tìm tới loại quan tài giấy thân thiện với môi trường.
Đợt bùng phát COVID-19 nguy hiểm nhất ở Hồng Kông đã khiến 6.000 người chết trong năm nay.
Đẩy thành phố vào tình trạng thiếu quan tài và gặp khó khăn khi đặt thêm hàng.
Chính quyền đặc khu cho biết, tuần trước thành phố đã phải nhập thêm 1.200 quan tài.
Và dự kiến có thể thêm một số chuyến hàng trong thời gian tới.
Đất đai hạn chế đã khiến cho việc hỏa táng trở thành hình thức phổ biến ở Hồng Kông.
Quan tài thường là gỗ hoặc vật liệu thay thế gỗ.
Để giải quyết tình trạng thiếu hụt quan tài.
Do covid mười chín, một số công ty đang cung cấp lựa chọn như quan tài bằng bìa các tông.
Thân thiện với môi trường.
Life Art Asia, công ty ở Aberdeen, phía nam Hồng Kông, đã giới thiệu mẫu quan tài bìa các tông.
Làm từ sợi gỗ tái chế, có thể tùy chỉnh mẫu mã theo mong muốn.
Công ty có thể sản xuất 50 chiếc quan tài mỗi ngày.
Wilson Tong, giám đốc điều hành công ty cho biết.
Về trở ngại khi họ gặp phải khi tiếp thị mẫu quan tài này.
Mọi người thường thấy xấu hổ.
Nếu sử dụng quan tài giấy.
Họ cảm thấy đó là hành vi không tôn trọng người thân.
Ông lưu ý, công ty có mẫu thiết kế phù hợp với tôn giáo hoặc mong muốn cá nhân.
Ông Tong nói, vì vậy người dân có nhiều lựa chọn.
Họ có thể khiến lễ tang dễ chịu hơn.
Quan tài bằng bìa cứng khi hỏa táng.
Thải lượng khí nhà kính ít hơn 87% so với quan tài gỗ.
Mỗi quan tài của Life Art nặng 10,5 kg với tải trọng là 200 kg.
Hồng Kông ghi nhận.
Trung bình 200 ca tử vong mỗi ngày trong tuần qua.
Chủ yếu ở nhiều người cao tuổi không tiêm vaccine covid mười chín.
Số ca tử vong tăng nhanh gây áp lực lên các nhà tang lễ và nhà xác.
Buộc họ phải dùng container lạnh để chứa thi thể.
Trong bối cảnh số người chết tăng cao.
Tổ chức phi lợi nhuận Forget Me Not.
Nơi tư vấn cho người dân về nghi thức tang lễ.
Đã mua 300 quan tài bìa các tông.
Gửi tặng các bệnh viện và gia đình cần dùng.

Giám đốc hội đồng quản trị của Forget Me Not.
Chúng tôi đang thúc đẩy tổ chức tang lễ thân thiện với môi trường.
Và đúng theo mong muốn cá nhân.
Giờ chúng tôi nhận thấy.
Hồng Kông cần lượng quan tài nhiều hơn.
Hiện không có đủ quan tài cho người chết trong bệnh viện.
Cô cho hay.
Một số người cao tuổi đã thảo luận.
Về tang lễ sau này của mình.
Với tổ chức và hoan nghênh sử dụng.
Quan tài bìa cứng.
Chúng tôi hy vọng nắm bắt được cơ hội này.
Để đóng góp và quảng bá cho quan tài thân thiện.
Với môi trường.
Trong bối cảnh cạn kiệt nguồn cung quan tài.
Việc sử dụng quan tài giấy.
Có thể trở thành một phương án tối ưu.
Vừa giúp Hồng Kông giải quyết số ca tử vong.
Chưa được khâm liệm.
Vừa giảm thiểu nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Quý vị và các bạn có suy nghĩ gì về loại quan tài giấy này?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi.
Bên dưới phần bình luận nhé.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh tại Mỹ.
Mới đây, Tổng thống Joe Biden cho rằng.
Mỹ hiện đã đạt đến thời khắc mới.
Trong đại dịch COVID-19.
Vì nước này có các công cụ.
Để bảo vệ người dân.
Tuyên bố được Tổng thống Biden đưa ra.
Trong bài phát biểu ở Nhà Trắng.
Chiều ngày 30 tháng 3 theo giờ địa phương.
Để cập nhật về tình hình dịch covid mười chín.
Nhân dịp này, Tổng thống Biden thông báo.
Triển khai một trang web mới.
Tại địa chỉ covid gov.
Nhằm giúp người dân Mỹ truy cập thông tin.
Về vaccine, phương pháp điều trị.
Và mức độ nhiễm bệnh trong một cộng đồng nhất định.
Tổng thống Biden mô tả.
Trang web này là một cửa.
Cho các nhu cầu liên quan đến covid mười chín.
Của người Mỹ và nhấn mạnh.
Nhờ chiến lược mà chúng tôi đã thực hiện.
Trong năm qua về tiêm chủng.
Thử nghiệm các phương pháp điều trị.
Và nhiều giải pháp hơn nữa.
Chúng ta đang ở trong một thời điểm mới của đại dịch này.
Nhưng điều đó không có nghĩa là.
Dịch bệnh COVID-19 đã kết thúc.
Nó có nghĩa là COVID-19.
Không còn kiểm soát cuộc sống của chúng ta.
Tổng thống Biden.
Cũng đồng thời hối thúc Quốc hội Mỹ.
Thông qua khoản ngân sách mới.
dành cho phòng chống covid mười chín.
Theo Tổng thống Biden.
Mỹ sẽ không thể duy trì năng lực xét nghiệm.
Sau tháng 6 tới.
Khiến cho đất nước dễ bị tấn công.
bởi một làn sóng lây nhiễm SARS-CoV-2 khác.
Nhà Trắng cũng cảnh báo Quốc hội rằng.
Sẽ không có đủ vaccine.
Để tiêm mũi tăng cường thứ hai.
Cho tất cả người Mỹ.
Hoặc là đủ tài chính cho các phương pháp điều trị.
Bằng kháng thể.
Do vậy, chính quyền Tổng thống Biden.
Đã đề nghị Quốc hội chuẩn chi 30 tỷ đô la.
Cho nỗ lực phòng chống covid mười chín.
Giai đoạn tiếp theo.
Ngay sau bài phát biểu.
Tổng thống Biden hiện 79 tuổi.
Đã được nhân viên y tế tiêm mũi tăng cường thứ hai.
Vaccine ngừa covid mười chín.
Trước sự chứng kiến của đông đảo phóng viên.
Ở Nhà Trắng.
Trước đó ngày 29 tháng 3.
Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ.
FDA đã cho phép tiêm liều tăng cường thứ hai.
Cho tất cả người Mỹ trên 50 tuổi.
Tổng thống Biden đã được tiêm liều tăng cường thứ nhất.
Vào tháng 9 năm ngoái.
Và hiện là một trong số 34 triệu người Mỹ.
Đủ điều kiện để.
Tiêm mũi tăng cường thứ hai.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh.
Đến nay, gần 70% người Mỹ từ 5 tuổi trở lên.
Đã được tiêm chủng đầy đủ.
Và trong số đó, 89% người Mỹ từ 65 tuổi trở lên.
Được tiêm chủng đầy đủ.
Tuy nhiên, phần lớn người trưởng thành ở Mỹ.
Vẫn chưa tiêm mũi tăng cường thứ nhất.
Thế giới đang bước vào năm Covid thứ ba.
Với nhiều kinh nghiệm, tầm nhìn và khả năng thích ứng tốt hơn.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã công bố.
Bản cập nhật đánh giá về dịch COVID-19.
Theo đó, WHO đã nêu ra ba kịch bản dịch bệnh.
Có thể diễn biến trong năm nay.
Ngày 30 tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đã công bố bản cập nhật đánh giá về dịch COVID-19.
Theo đó, WHO đã nêu ra ba kịch bản dịch bệnh.
Có thể diễn biến trong năm nay.
Phát biểu trong cuộc họp báo, Tổng Giám đốc WHO.
Dựa trên những gì mà chúng tôi đánh giá.
Kịch bản có khả năng xảy ra.
khả năng xảy ra nhất là virus sars cov hai
Tiếp tục tiến hóa.
Nhưng mức độ nghiêm trọng của dịch sẽ giảm xuống.
Theo thời gian, khi khả năng miễn dịch.
Tăng lên nhờ vaccine và lây nhiễm.
Tuy nhiên, người đứng đầu WHO.
Cũng thận trọng cho rằng.
Những đợt gia tăng số ca nhiễm.
Và tử vong sẽ xảy ra theo giai đoạn.
Khi miễn dịch suy giảm.
Điều này có thể khiến cho việc tiêm bổ sung.
Cho các nhóm dân số dễ bị tổn thương.
Là cần thiết.
Ngoài ra, ông Ghebreyesus cũng cho biết.
Hai kịch bản còn lại.
Đó là các biến thể ít nguy hiểm hơn.
Sẽ xuất hiện.
Và khi đó các mũi vaccine tăng cường.
Hoặc công thức vaccine mới.
Có thể sẽ không cần thiết.
Hoặc một biến chủng mới sẽ xuất hiện.
Và sẽ khiến cho khả năng chống lây nhiễm.
Của vaccine giảm xuống nhanh chóng.
Đây là bản cập nhật thứ ba.
Của kế hoạch chuẩn bị sẵn sàng.
Và ứng phó chiến lược.
Được WHO công bố.
Ông Ghebreyesus cũng cho biết.
Đây có thể sẽ là bản cập nhật cuối cùng.
Mà WHO đưa ra.
Báo cáo đầu tiên đã được tổ chức này.
Công bố vào tháng 2 năm 2020.
Thời điểm dịch covid mười chín.
Bắt đầu bùng phát.
Như vậy, theo WHO,
Các diễn biến tiếp theo.
Của đại dịch COVID-19.
Đều sẽ phụ thuộc vào khả năng tiến hóa.
Của virus corona.
Song với những kinh nghiệm đã đúc kết.
Trong hơn 2 năm qua.
Và khả năng thích ứng, sống chung với dịch bệnh.
Chúng tôi tin rằng.
Chúng ta có thể vượt qua được tình huống khó khăn.
Chỉ cần chúng ta tiếp tục cẩn trọng.
Phòng bệnh, tuân thủ 5K.
Tiêm vaccine đầy đủ.
Và không chủ quan buông xuôi trước covid mười chín.
Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.